Thưa quý vị, vào chiều ngày 24 Tết Nguyên đán thì người dân đổ xô về quê.
Rất nhiều tuyến đường tại các thành phố lớn đã ùn ứ kéo dài.
Người dân và các phương tiện vất vả lưu thông.
Tại Hà Nội, nhiều người dân đã di chuyển đến bến xe để về quê nghỉ Tết sớm.
Ghi nhận tại các bến xe thì lượng khách tăng dần theo ngày.
Hành khách về quê nghỉ Tết sớm chủ yếu là lao động tự do, sinh viên các trường đại học.
Trong khi đó thì tại các tuyến đường vành đai hướng ra cửa ngõ thủ đô Hà Nội.
Như đường vành đai 3, Nguyễn Trãi, Khuất Duy Tiến, Phạm Hùng ùn tắc nghiêm trọng.
Diễn ra hầu hết ở mọi thời điểm trong ngày, đặc biệt là từ trưa đến chiều tối.
Tình trạng ùn ứ giao thông cũng diễn ra khắp nơi.
Tại các trục đường chính thuộc cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó thì tại các tuyến đường như đường Võ Nguyên Giáp, Xa lộ Hà Nội.
Quốc lộ 1, cao tốc Phan Thiết Vĩnh Hảo, khu vực Tràng Bom, Đồng Nai.
Khu vực phà Cát Lái ùn ứ kéo dài nhiều km, giao thông quá tải nhiều giờ đồng hồ.
Camera của Cục Cảnh sát Giao thông ghi nhận vào lúc 14 h 20 phút tại nút giao cao tốc.
Tại Vĩnh Hảo, Tuy Phong, Bình Thuận, dòng xe liên tục đổ vào quốc lộ 1.
Tuy nhiên do quá tải phương tiện, từ đoạn cuối cao tốc và đường dẫn ra ngã ba quốc lộ 1 vẫn kẹt dài.
Lực lượng chức năng luôn túc trực để điều tiết phân luồng giao thông.
Càng với lúc chiều tối thì tình trạng ùn ứ càng gia tăng vì người dân đổ xô về quê càng nhiều.
Nhu cầu đi lại bằng đường hàng không cũng bắt đầu tăng cao.
Chỉ riêng ngày hôm nay ngày 3 tháng 2, sân bay Tân Sơn Nhất đã có hơn 900 chuyến bay.
Phục vụ xấp xỉ 130.000 lượt khách đi và đến.